Dù các hiệu thuốc không có thuốc để bán, tuy nhiên trên các trang mạng xã hội.
Mặt hàng thuốc Monupiravir ngoại vẫn được bán lan tràn.
Nhiều tiểu thương khoe mẽ ôm cả lô với giá hời.
Dạo một vòng các nhóm chợ thuốc, có thể nhận thấy Monupiravir được nhiều chủ thương rao bán.
Với giá từ 1,8 đến 2,6 triệu đồng một hộp tùy từng loại.
Đơn cử, thuốc Monupiravir Capsules 200 mg Malat có xuất xứ từ Ấn Độ được các tiểu thương báo giá.
Hai triệu, 2,2 triệu, 2,6 triệu đồng một hộp.
Với Monupiravir trong nước được Bộ Y tế chỉ định phát cho những F0 điều trị tại nhà miễn phí.
Thuốc này được giao bán trên mạng với giá 1,8 triệu đồng một hộp.
Theo ông Đỗ Xuân Tuyên, Thứ trưởng Bộ Y tế, dự kiến ngày 27 tháng 2.
Bộ Y tế sẽ họp với ba doanh nghiệp trên về quá trình cung ứng sử dụng chất lượng.
Và giá cả của các loại thuốc.
Vì vậy, thời điểm này chưa thể có thuốc được bày bán ở các nhà thuốc như người dân mong đợi.
Về nguyên tắc.
Ba thuốc chứa hoạt chất Monupiravir được cấp phép khẩn cấp để điều trị miễn phí cho người dân.
Tuy nhiên, Bộ Y tế sẽ báo cáo Thủ tướng và xin ý kiến về việc.
Ngoài sử dụng để điều trị miễn phí ở cơ sở.
Có thể cho bán tại các loại thuốc này ở các cơ sở đăng ký kinh doanh về thuốc.
Việc này có mục đích giúp người dân khi bị nhiễm COVID-19.
Có thể chủ động mua về điều trị tại nhà theo đơn của bác sĩ.
Để đảm bảo an toàn, hiệu quả, người dân chỉ sử dụng thuốc Monupiravir.
Khi có chỉ định của bác sĩ về các giới hạn sử dụng và các cảnh báo thận trọng khi dùng thuốc.
Người dân tuyệt đối không tự ý mua, sử dụng thuốc Monupiravir trôi nổi.
Không rõ nguồn gốc, xuất xứ trên thị trường.
Trong quá trình sử dụng thuốc Monupiravir, nếu gặp phải bất kỳ phản ứng có hại nào của thuốc.
Cần thông báo ngay cho bác sĩ hoặc dược sĩ để được tư vấn và xử trí kịp thời.